Ngày mùng 4 Tết, trong khi thế ra quân sản xuất đầu năm giành nhiều thắng lợi mới.
Lễ hội Gầu Tào truyền thống của đồng bào dân tộc Mông.
Khu vực phía đông huyện Mường Khương, tỉnh Lào Cai đã diễn ra tại thôn Lao Táo, xã Pha Long.
Gầu Tào là lễ hội cầu phúc truyền thống của người Mông ở Lào Cai.
và các tỉnh miền núi Tây Bắc trong dịp đầu xuân.
Ngày mở hội Gầu Tào thường chọn ngày Thìn hoặc ngày Sửu trong tháng đầu tiên của năm mới.
Trong lễ hội mọi người sẽ chọn một cây tre cao, thẳng để làm cây nêu.
Đặt ở nơi bằng phẳng, rộng rãi để làm trung tâm lễ hội.
Trên cây nêu mang một bầu rượu, túm thóc nương, bắp ngô và một giải băng đỏ để kính báo thần linh trời đất.
Sau khi làm lễ cúng tế cầu mong trời đất cho sức khỏe, mùa màng bội thu.
Mọi người tỏa ra các ngọn đồi thấp hoặc bãi ruộng bằng xung quanh chơi xuân.
Hội Gầu Tào diễn ra đến hết ngày mùng 6 Tết.
Với mong muốn cầu mong một năm mưa thuận gió hòa, mùa màng bội thu.
Sau đó bà con các địa phương sẽ xuống đồng bắt tay vào sản xuất vụ xuân.
Với khí thế mới, quyết tâm đạt nhiều thắng lợi.